Triển khai công tác phòng tránh ứng phó với bão số 8 có khả năng đổ bộ trong vài ngày tới.
Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa ban hành văn bản khẩn yêu cầu các đơn vị chức năng sẵn sàng phương án di rời dân đến nơi an toàn.
Thành phố yêu cầu các đơn vị khẩn trương thực hiện phương án phòng, tránh, ứng phó khi bão, bão mạnh, bão rất mạnh đổ bộ trực tiếp vào Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẵn sàng huy động vật tư, phương tiện, lực lượng giúp dân chằng chống nhà cửa chắc chắn trước ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, nay là bão số 8.
Đặc biệt là các khu vực ven biển, ven sông, các vùng trũng thấp, bảo vệ khu vực công trình trọng điểm cứu hộ cứu nạn.
Cần chuẩn bị phương án sơ tán, di dời dân đến nơi an toàn, đảm bảo cung ứng dịch vụ hậu cần, lương thực, thuốc men, nhu yếu phẩm, nước sạch.
Đối với huyện Cần Giờ, sẵn sàng phương án di rời dân xã đảo Thạnh An và các hộ dân có nhà ở đơn sơ tạm bợ ven sông, biển đến các điểm kiên cố, an toàn ngay khi có lệnh.
Các đơn vị, địa phương triển khai thực hiện phương án đảm bảo an toàn cho người và tàu thuyền hoạt động trên sông, trên biển, trong vùng nước cảng biển và công tác phối hợp tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ trên địa bàn thành phố.